Đảng đoàn Hội Chữ thập đỏ Việt Nam nhiệm kỳ 2017-2022 đã vi phạm các nguyên tắc hoạt động, quy chế, quy định của Đảng, quy chế làm việc của Đảng đoàn, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác tổ chức cán bộ, quản lý tài chính, quy hoạch sắp xếp và quản lý các cơ quan báo chí trực thuộc Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
hai vi phạm của đảng đoàn hội chữ thập đỏ việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Đã gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, uy tín của Đảng đoàn và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, gây bức xúc trong cơ quan tổ chức.
Đồng chí Sùng Minh Xính với cương vị là Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy Hà Giang các nhiệm kỳ.
Đã vi phạm các nguyên tắc tổ chức, sinh hoạt Đảng, quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Vi phạm quy định của pháp luật trong quản lý sử dụng tài chính, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm, mất đoàn kết nội bộ.
Một số cán bộ đảng viên bị kỷ luật.
Vi phạm của đồng chí Sùng Minh Xính đã gây hậu quả nghiêm trọng, bức xúc trong cán bộ đảng viên, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, cơ quan và cá nhân đồng chí.
Đồng chí Cao Minh Chu và đồng chí Bùi Thị Lệ Phi.
Trong thời gian đồng chí Bùi Thị Lệ Phi giữ cương vị Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế và đồng chí Cao Minh Chu giữ cương vị Phó Giám đốc kiêm trưởng ban quản lý dự án các công trình y tế, Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong đầu tư mua sắm trang thiết bị y tế.
Vi phạm của đồng chí Cao Minh Chu và đồng chí Bùi Thị Lệ Phi gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân của từng đồng chí.
Bốn.
Đồng chí Đại tá Phạm Văn Phong trong thời gian giữ cương vị tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy, Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu từ năm 2015 đến tháng 2 năm 2000.
Đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương, các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định của Bộ Quốc phòng trong đấu tranh phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại. Thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều khuyết điểm vi phạm.
Trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản, đất đai, đầu tư xây dựng cơ bản, một số tổ chức đảng và đảng viên bị kỷ luật.